Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 11 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Thưa quý vị.
San chiết hơn 300 bình ga trái pháp luật để bán ra thị trường.
Một đối tượng ngụ tại ấp 2, xã Phong Thạnh Tây, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng công an bắt quả tang, thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Theo đó, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an xã Phong Thạnh Tây, thị xã Giá Rai tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh của ông Lê Văn Hiển.
Sinh năm 1982, ngụ ấp 2, xã Phong Thạnh Tây, thị xã Giá Rai.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện ông Hiển đang thực hiện hành vi san chiết ga trái pháp luật.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ san chiết ga, hơn 5.000 tem giả, khoảng 300 bình ga và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với các đơn vị có liên quan phát hiện một cơ sở có hoạt động sửa chữa hoán cải vỏ bình ga trái phép với quy mô lớn trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Định đã phối hợp.
Với công an huyện Tây Sơn và lực lượng quản lý thị trường tiến hành kiểm tra một kho xưởng không có bảng hiệu tại cụm công nghiệp Phú An, xã Tân Xuân, huyện Tây Sơn.
Qua đó phát hiện tại đây có hơn 2.000 vỏ bình ga của nhiều hãng ga khác nhau.
Trong đó có một số vỏ bình ga đã bị đốt sơn, mài logo trên tay sách, chân đế và thân bình.
Sơn mới vỏ bình cùng nhiều máy móc, dụng cụ thiết bị dùng để sửa chữa, hoán cải các vỏ bình ga.
Tổ kiểm tra xác định kho xưởng trên là của bà Phạm Thị Hiền Lương.
Mươi bốn tuổi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Nhật Tiến tại cụm công nghiệp Phú An.
Đồng thời, hai nhân viên của công ty Nhật Tiến là Đỗ Thanh Cửu và Nguyễn Thái Hảo được phân công nhiệm vụ sửa chữa.
Hoán cải các vỏ bình ga để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Do ảnh hưởng của dịch Covid 19 khiến nhiều lao động mất việc làm, giảm thu nhập.
Lợi dụng điều này thì nhiều đối tượng đã giả mạo các sàn thương mại điện tử.
Đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng để nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn rất tinh vi khiến không ít người trở thành nạn nhân.
Tại tỉnh Khánh Hòa, thời gian gần đây đã ghi nhận có 3 nạn nhân bị lừa đảo với số tiền gần 1,1 tỷ đồng.
Tìm việc làm trên mạng xã hội.
Đầu tháng 2, một nạn nhân ở thành phố Nha Trang nhận được tin nhắn làm cộng tác viên bán hàng trên mạng.
Hàng ngày, chị nhận được các đường link sản phẩm và số tài khoản chuyển tiền.
Và yêu cầu thanh toán đơn hàng qua tài khoản dán trên đường link.
Thì sẽ nhận lại được cả tiền gốc và tiền hoa hồng.
Làm theo hướng dẫn, chỉ sau 6 ngày làm cộng tác viên.
Nạn nhân đã nộp thanh toán khoảng 400 triệu đồng mà không nhận lại được tiền gốc và hoa hồng như thỏa thuận.
Thì lúc này đầu tiên tôi làm thì giá trị sản phẩm nó thấp.
Còn quay tiếp ngày thứ hai thì giá trị sản phẩm nó lên trung bình là cỡ tầm 9 triệu, 7 triệu.
Về tiếp lên nữa là 35 triệu, 40 triệu, 45 triệu.
Qua ngày hôm sau tôi kiếm được tiền và tôi.
Chuyển khoản cho họ thì họ nói tôi là tôi đã vượt quá thời gian.
Họ phạt tôi thêm một cái đơn.
Và đơn đó là sẽ kèm theo hai sản phẩm.
Và tôi đã làm tiếp tục kiếm tiền làm tiếp tục hai cái đơn đó.
Thì họ nói tôi là làm tiếp một cái đơn nữa.
Đơn nó cũng gồm hai sản phẩm.
Để mở cho tôi thành một cái cộng tác viên để giải ngân cái số tiền phía trước.
Thì nói chung là tôi cứ leo theo để lấy lại số tiền lúc đầu.
Thời gian gần đây, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Khánh Hòa.
Nhận được nhiều đơn trình báo của người dân.
Về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản khi tham gia cộng tác bán hàng trên mạng.
Với tâm lý muốn nhận lại tiền.
Lại tin vào lời hứa số tiền chuyển vào sẽ được hoàn trả.
Nên nhiều người liên tục chuyển tiền cho các đối tượng.
Cho đến khi không còn khả năng chuyển tiếp.
Và nhận ra đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là hình thức lừa đảo mới đánh vào tâm lý của người dân.
Thích chủ động trong công việc, tìm kiếm thêm thu nhập.
Trong cái thời điểm kinh tế gặp khó khăn.
Các đối tượng lợi dụng giả mạo trang chính thống.
Đặc biệt các cái trang này thì có giao diện rất giống.
So với các trang thương mại điện tử chính thống.
Để dẫn dụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn lừa đảo này không mới.
Song thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nêu cao cảnh giác.
Không nên tham gia đầu tư, mua bán trên mạng.
Hoặc chuyển tiền cho những tài khoản ngân hàng.
mà mình không quen biết để tránh bị lừa.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng kêu gọi người dân.
Khi làm cộng tác viên cho bất kỳ đơn vị cung ứng hàng hóa.
Dịch vụ hay sàn thương mại điện tử nào đó.
Thì cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa.
Và đơn vị cung cấp để kiểm chứng tính chính xác.
Tránh để đối tượng lừa đảo.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thời tiết mù khô tại khu vực Tây Bắc.
Thì đang ảnh hưởng nghiêm trọng tới kế hoạch khai thác.
Các chuyến bay tại cảng hàng không Điện Biên Phủ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ ngày 10 tháng 4 năm 2000.
Đến ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Khu vực Tây Bắc có mù khô.
Cộng thêm khói đốt từ Lào trong mùa nương rẫy.
Gây cản trở tầm nhìn và ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới việc di chuyển của các chuyến bay.
Điều kiện thời tiết xấu đang gây ảnh hưởng.
Đến việc khai thác các chuyến bay đi và đến tỉnh Điện Biên.
Hiện tại, tầm nhìn tại sân bay Điện Biên Phủ.
Ở mức cực thấp, chỉ khoảng 2.000 mét.
Dưới mức tiêu chuẩn là 4.200 m.
Tầm nhìn xa hạn chế.
Đại diện hãng hàng không Bamboo Airways cho biết.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho hành khách.
Và phi hành đoàn trên các chuyến bay.
Hãng hàng không có lịch cất hạ cánh.
Tại sân bay Điện Biên Phủ trong thời gian này.
Đều phải tạm dừng khai thác.
Cho đến khi thời tiết có dấu hiệu khả quan hơn.
Dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương năm nay.
Thì nhiều điểm du lịch trên thành phố Hà Nội.
Đã thu hút đông đảo du khách đến tham quan.
Giải trí thậm chí có nơi quá tải.
Trong 3 ngày nghỉ lễ giỗ tổ.
Các điểm vui chơi giải trí ở Hà Nội.
Lượng khách đến tham quan vui chơi.
Tăng đột biến so với ngày bình thường.
Thậm chí còn xảy ra hiện tượng tắc nghẽn.
Điển hình của hiện tượng quá tải.
Các điểm vui chơi phải kể đến công viên Thủ Lệ.
Tất cả các cửa ngõ ra vào vườn thú.
Dòng xe dài xếp hàng phải chờ rất lâu.
Mới đưa được xe vào bãi gửi.
Khách tham quan đến đây không chỉ là người dân Hà Nội.
Mà có rất đông người đến từ các tỉnh khác.
Các điểm tham quan khác trên địa bàn Hà Nội.
Cũng thu hút đông đảo khách tới vui chơi như.
Công viên Thiên đường Bảo Sơn.
Khu du lịch Tuần Châu, Quốc Oai, Hà Nội.
Vườn quốc gia Ba Vì.
Làng gốm Bát Tràng.
Vườn hoa bãi đá sông Hồng.
Với lợi thế không gian rộng.
Nhiều dịch vụ vui chơi, đường đi không quá xa.
Nên các điểm đến vùng ven Hà Nội thu hút rất đông khách.
Thưa quý vị, thực hiện chương trình.
Mỗi xã phường một sản phẩm ô cốp.
Tỉnh Bắc Kạn xác định.
Không phát triển ồ ạt về số lượng.
Mà chú trọng nâng cao chất lượng hướng đến xuất khẩu.
Và sau đây sẽ là ghi nhận.
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Miến rong Tài Hoan.
Là sản phẩm OCOP 5 sao.
Cấp quốc gia đầu tiên của tỉnh Bắc Kạn.
Từ một sản phẩm truyền thống của địa phương.
Loại miến rong này đã được xuất khẩu.
Sang thị trường châu Âu.
Để sản phẩm có chất lượng cao.
Hợp tác xã này đã quan tâm xây dựng.
Vùng nguyên liệu hữu cơ.
Đảm bảo tiêu chuẩn khắt khe.
Hợp tác xã đã rất là nhiều năm.
Có cái vùng nguyên liệu ổn định.
Liên kết bao tiêu sản phẩm.
Cái vùng nguyên liệu cho người dân.
Ký kết là cái giá cả ổn định.
Nếu mà thị trường có chênh lệch.
Cao hơn thì hợp tác xã vẫn thu mua.
Giá cao cho bà con.
Bắc Kạn hiện có nhiều sản phẩm OCOP.
Rất tiềm năng như tinh bột nghệ.
Tinh dầu hồi.
Có chất lượng đảm bảo để xuất khẩu.
Tỉnh Bắc Kạn phấn đấu thời gian tới.
Sẽ có thêm hai sản phẩm đạt chuẩn OCOP quốc gia.
Đây sẽ là những sản phẩm.
Hướng đến xuất khẩu sang các thị trường.
Như Nhật Bản, châu Âu.
Vốn yêu cầu cao về chất lượng.
Không phát triển thêm quá nhiều.
Nhưng mà chúng ta sẽ.
Nâng cao cái chất lượng.
Chỉnh trang lại.
Cái điều kiện sản xuất ấy.
Cho các cái chủ thể OCOP.
Để làm sao nâng cao được.
Cái nhất là cái chất lượng nó phải đảm bảo.
Tính đồng đều của sản phẩm.
Để có sức cạnh tranh.
Và đi vào các thị trường lớn được.
Khơi dậy và phát huy.
Tiềm năng lợi thế của các sản phẩm.
Đặc sản đặc hữu của tỉnh Bắc Kạn.
Và khai thác nhiều về mặt giá trị.
Chứ không khai thác nhiều về mặt quy mô.
Sang cái giai đoạn mới này.
Thì chúng tôi sẽ phát huy.
Cái vai trò của OCOP theo một cái hướng mới nữa.
Đó là gắn sản phẩm OCOP.
Đặc sản đặc hữu với phát triển.
Cái du lịch cộng đồng, du lịch nông thôn. Năm.
Năm 2021, tỉnh Bắc Kạn công nhận.
Thêm 39 sản phẩm OCOP.
Nâng tổng sản phẩm đã được công nhận.
Lên 170 sản phẩm.
Trong số này, một số sản phẩm đã bắt đầu.
Được các hợp tác xã, doanh nghiệp xúc tiến.
Để xuất khẩu.
Để hiện thực hóa giai đoạn từ nay đến năm 2025.
Tỉnh Bắc Kạn sẽ đầu tư hơn 100 tỷ đồng.
Hỗ trợ phát triển các sản phẩm.
Nông lâm sản chủ lực.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua.
Những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản.
Yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Và các địa phương tăng cường thực hiện.
Các quy định trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô.
Yêu cầu này nhằm ngăn chặn tình trạng.
Nhiều xe ô tô tắt thiết bị giám sát.
Che camera để né vi phạm.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Hướng dẫn các sở giao thông vận tải.
Đôn đốc việc thực hiện các quy định về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đón khách trở lại, đặc biệt tạo trải nghiệm mới.
Cho du khách quốc tế.
Nhân sự kiện SEA Games 31, ngành du lịch Hà Nội.
đã đưa vào một loạt sản phẩm mới.
Như đi bộ khám phá không gian Pháp.
Trong lòng Hà Nội, tour đêm linh thiêng Hỏa Lò.
Giải mã Hoàng Thành Thăng Long.
Và gần đây nhất là trải nghiệm.
Bay khinh khí cầu, ngắm Hà Nội trên cao.
sáng tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Hai mươi hai, các ngân hàng thương mại đồng loạt điều chỉnh.
Tăng lãi suất huy động ở nhiều kỳ hạn.
Ví dụ như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Á.
Vừa công bố biểu lãi suất huy động trực tuyến mới.
Với nhiều kỳ hạn.
Và có mức điều chỉnh cao nhất tới 0,3% một năm.
Trước đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bản Việt.
Cũng điều chỉnh lãi suất huy động cao nhất.
Lên thành 7 một năm.
Và tăng 2% một năm.
So với hồi đầu tháng 3.
Thưa quý vị, khi thị trường nhà cho thuê.
Hay dịch vụ homestay ấm dần trở lại.
Thì nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng.
Sự thiếu cảnh giác của người dân.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt là tiền cọc thuê nhà.
Và để nhận biết mánh khóe.
Của những đối tượng trên.
Thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Gần đây chị Hoàng Thị Hà.
Sống tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Từng bị lừa mất tiền cọc.
Khi đặt phòng homestay qua mạng.
Trong một phút mất cảnh giác.
Chị Hà đã rơi vào chiếc bẫy.
Đặt cọc giữ phòng mà những đối tượng xấu giăng sẵn. Thì bạn ấy cứ giục.

Lại thì họ cũng chặn hết cả Facebook của mình rồi. Nhiều hội nhóm cho thuê nhà.
Được lập ra với hàng trăm nghìn thành viên tham gia.
Trung bình một ngày có hơn chục bài.
Được đăng về nhu cầu tìm thông tin.
Khách sạn, nhà nghỉ, nhà, phòng cho thuê.
Đây là mảnh đất màu mỡ.
Để các đối tượng xấu tiếp cận khách hàng.
Giăng câu bắt mồi.
Những người thuê nhà.
Đặc biệt là chúng ta chuyển tiền cọc xong.
Thì có thể là họ sẽ biến mất. Đấy thì.
Và cái số tiền thì cũng không nhiều.
Thành ra là cũng khó để truy tìm.
Thế vì vậy mà.
Người dân khi mà đi thuê nhà.
Thứ nhất là nên tìm hiểu kỹ.
Các cái thông tin mà trên mạng xã hội.
Chúng ta không nên là chỉ nhìn thấy cái.
Thông tin là nhà tốt, giá rẻ.
Và chúng ta ngay lập tức để đặt cọc.
Mà chúng ta cần phải xuống để có thể kiểm tra.
Bên cạnh đó thì.
Chúng ta cũng nên tiến hành là.
Tìm những cái đơn vị.
Mà cho thuê.
Hoặc là những cái đại lý.
Cho thuê bất động sản.
Là có hoạt động, là có phép.
Và là những đơn vị.
Mà đã có cái uy tín ở trên thị trường.
Người dân cần lựa chọn những địa chỉ.
Cho thuê nhà homestay uy tín.
Trước khi chuyển khoản.
Khách hàng cũng cần yêu cầu người cho thuê.
Chứng thực về thông tin cá nhân như số điện thoại.
Số chứng minh thư nhân dân, căn cước công dân.
Và những hình ảnh chi tiết.
Tại địa điểm cho thuê.
Tránh tiền mất tật mang, mất cọc.
Mới lo tìm kẻ lừa đảo.